Cuộc chiến Đông Xuân 1953-1954 với chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ.
Là một trong những mốc son trói lọi nhất trong sự nghiệp đấu tranh bảo vệ Tổ quốc của dân tộc Việt Nam.
Trong đó quá trình kết hợp đấu tranh chính trị, quân sự, ngoại giao.
Được coi là một trong những biểu hiện sinh động cho sự vận dụng, phát huy hiệu quả sức mạnh tổng hợp.
Trong đấu tranh chống ngoại xâm của Đảng Cộng sản Việt Nam và Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại.
Nhân kỷ niệm 65 năm chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ, kính mời quý vị khán giả hãy cùng nhìn lại.
Nghệ thuật kết hợp đấu tranh chính trị, quân sự, ngoại giao trong cuộc chiến Đông Xuân năm 1953-1954 của Đảng ta.
Để cứu vãn tình thế bị sa lầy trong chiến tranh Việt Nam, chính phủ Pháp cử tướng Henri Nava.
Sang Đông Dương làm tổng chỉ huy quân đội viễn chinh Pháp với hy vọng giành thắng lợi quyết định.
Và kết thúc chiến tranh trong vòng 18 tháng.
Để đánh bại kế hoạch của Nava, Đảng, Chính phủ và Chủ tịch Hồ Chí Minh đã lãnh đạo toàn dân.
Đẩy mạnh kết hợp đấu tranh quân sự, chính trị, ngoại giao, đập tan mọi âm mưu, thủ đoạn của địch.
Giành thắng lợi trong chiến cuộc Đông Xuân 1953-1954 và đỉnh cao là chiến thắng Điện Biên Phủ.
Ta làm cho cái hậu phương của địch nó luôn luôn bị rối loạn. Thế và quân chủ lực của địch không có điều kiện tập trung.
Nó tạo ra cái thế và thời cơ để chúng ta tập trung chủ lực tiêu diệt quân địch.
Tập đoàn cứ điểm Điện Biên Phủ. Các hình thức đấu tranh được vận dụng sáng tạo như địch vận, meeting, biểu tình, bãi công, bãi thị.
Thu hút sự tham gia của hàng vạn quần chúng nhân dân.
Song song với đẩy mạnh đấu tranh chính trị trong nước, Đảng ta còn chủ trương tăng cường củng cố mặt trận.
Đoàn kết liên minh Việt Miên Lào mà nòng cốt là các lực lượng cách mạng nhân dân của ba nước Đông Dương.
Kỳ đó thì cũng được đánh giá là một cái thời kỳ mà cái sự kết hợp đấu tranh vũ trang với đấu tranh.
Quân sự, đấu tranh chính trị đạt được những cái sự phối hợp rất là chặt chẽ, nhịp nhàng.
Trên mặt trận ngoại giao, Đảng đã mở rộng quan hệ, tranh thủ sự đồng tình.
Ủng hộ của cộng đồng quốc tế và nhân dân tiến bộ trên thế giới.
Chiến thắng Điện Biên Phủ, đây là cái chiến thắng của cái tình đoàn kết quốc tế vô sản.
Của cái sự giúp đỡ của nhân dân yêu chuộng hòa bình trên thế giới.
Trong đó có nhân dân các nước xã hội chủ nghĩa.
Chúng ta phải xây dựng được một cái tiềm lực quốc phòng mạnh.
Bao gồm về tiềm lực chính trị, tiềm lực kinh tế, tiềm lực khoa học công nghệ.
Tiềm lực quốc phòng và ngoại giao.
Và các cái tiềm lực đó thì chúng ta phải đặc biệt là quan tâm đến xây dựng tiềm lực quân sự.
Đây là cái tiềm lực mà nòng cốt của cái tiềm lực quốc phòng ở nước ta.
Quá trình kết hợp đấu tranh chính trị, quân sự.
Ngoại giao trong chiến cuộc đông xuân 1953-1954, đỉnh cao là chiến thắng Điện Biên Phủ.
Là một trong những kinh nghiệm quý báu để ta vận dụng hiệu quả trong những năm tháng đấu tranh.
Thống nhất đất nước và cho đến ngày nay nó vẫn còn nguyên giá trị cả về mặt lý luận và thực tiễn.
Việc tổ chức vận dụng sáng tạo, linh hoạt các hoạt động đấu tranh trên cả ba mặt trận.
Nhất là chiến thắng Điện Biên Phủ, đã thêm một lần nữa khẳng định tầm nhìn chiến lược.
Khả năng lãnh đạo sáng suốt của Đảng Cộng sản Việt Nam và Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại.
Trong việc huy động phát huy sức mạnh tổng hợp của toàn dân tộc trong đấu tranh giành lại độc lập cho dân tộc.